Lực lượng công binh Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với dự án rà phá bom mìn.
Tiến hành xử lý an toàn một quả bom nặng 450 kg còn sót lại sau chiến tranh ở khu vực dân cư.
Quả bom có ký hiệu MK83 còn nguyên ngòi nổ, có trọng lượng khoảng 450 kg, dài 2 m.
Được phát hiện tại một mỏ cải tạo ở xã Phúc Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Sau khi phát hiện quả bom nằm sâu trong lòng đất.
Chủ khu đất đã báo cáo chính quyền địa phương sau 2 giờ triển khai.
Các chuyên gia bom mìn đã xử lý và tháo ngòi nổ thành công.
Đồng thời di chuyển quả bom về khu vực khác để hủy nổ an toàn.